Thưa quý vị, vào tối ngày 22 tháng 10 vừa qua, Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội.
Đã vận hành thử nghiệm tour đêm Văn Miếu Quốc Tử Giám tinh hoa độc đáo, tinh hoa đạo học bằng công nghệ ánh sáng 3D mapping.
Đã mang đến cho du khách những trải nghiệm đặc biệt.
Mà không chỉ có Văn Miếu Quốc Tử Giám, với việc phát triển tour du lịch đêm.
Giờ đây các di tích bảo tàng ở Hà Nội đã và đang dần trở thành điểm đến cuối tuần của rất nhiều gia đình và các bạn trẻ.
Đặc biệt, sự phát triển của các tour tham quan vào ban đêm cũng đã góp phần xóa bỏ định kiến rằng.
Không phải chỉ có những người nghiên cứu về lịch sử văn hóa mới ghé thăm các di tích lịch sử.
Mà bất cứ ai muốn hiểu hơn về thủ đô hay đơn giản là đổi mới trải nghiệm của bản thân.
Thì đều có thể tìm tới một hình thức du lịch mới.
Bằng hệ thống ánh sáng và công nghệ trình chiếu 3D mapping.
Không gian di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã được biến hóa trở nên lung linh, huyền ảo.
Tuy chỉ là trải nghiệm thử, nhưng tour đêm tinh hoa đạo học đã nhận được nhiều phản ứng tích cực của người tham gia.
Trên các nền tảng mạng xã hội, những hình ảnh hay thước phim về tour đêm Văn Miếu Quốc Tử Giám cũng đã được nhanh chóng chia sẻ.
Cư dân mạng đa phần đều không khỏi trầm trồ bởi diện mạo hoàn toàn khác biệt của khu di tích gần 1.000 năm tuổi khi đêm xuống.
Phải nói show trình chiếu Mapping 3D chính là điểm nhấn mang lại trải nghiệm trọn vẹn thăng hoa nhất trong tour đêm ở Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Sự mãn nhãn đến từ hiệu ứng công nghệ 3D kết hợp với phần nội dung tràn đầy cảm xúc.
Tất cả tạo nên một không gian thâm trầm và sâu lắng, chạm đến trái tim của mỗi du khách.
Quả là tuyệt vời, vừa linh thiêng vừa tráng lệ. Đây là mong ước của mình cách đây nhiều năm, giờ cuối cùng cũng sắp thành hiện thực.
Nhất định mình sẽ tham gia khi tour chính thức hoạt động.
Mình ấn tượng nhất là sự luân chuyển bốn mùa xuân hạ thu đông, bốn cậu học trò khôn lớn dần trong quá trình dùi mài kinh sử.
Chính những chi tiết nhỏ đã làm cho show diễn chân thực hơn, mang đến những cảm xúc khó quên cho người xem như mình.
Tour đêm Văn Miếu Quốc Tử Giám cũng là tour du lịch đêm thứ tư của Hà Nội được tổ chức.
Sau tour đêm của di tích nhà tù Hỏa Lò, Hoàng thành Thăng Long và Bảo tàng Văn học Việt Nam.
Những hoạt động này đã nhanh chóng thu hút sự quan tâm của du khách, đặc biệt là khách quốc tế, bởi yếu tố đêm không chỉ gây tò mò với những tour du lịch ngày thông thường, mà còn trực tiếp tác động vào thị giác, giúp đẩy sự kịch tính của câu chuyện và giữ tập trung cho du khách, mang.
Khi trải nghiệm những tour như này, mình không bị tác động bởi những âm thanh bên ngoài mà sống thật với cảm xúc của mình hơn.
Khi không còn ánh mặt trời soi sáng toàn bộ không gian ngoại cảnh, mỗi điểm dừng trong các tour đều được thắp sáng và hỗ trợ bằng âm thanh minh họa.
Lời thuyết minh khiến mình rất xúc động.
Phó Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội Trần Trung Hiếu cho biết.
Việc ra mắt không gian trải nghiệm nghệ thuật chiếu sáng tại phố cổ Hà Nội sẽ góp phần làm phong phú thêm các sản phẩm tour đêm.
Tạo điểm tham quan trải nghiệm cho du khách khi lưu trú tại Hà Nội, góp phần nâng cao sức hấp dẫn cho du lịch thủ đô.
Phát triển du lịch đêm là xu hướng được nhiều quốc gia quan tâm.
Việt Nam là nước có nhiều điều kiện thuận lợi để khai thác các di tích lịch sử văn hóa vào phát triển du lịch đêm.
Bởi số lượng các di tích lịch sử văn hóa ở Việt Nam vừa phong phú vừa đa dạng.
Nước ta có gần 40.000 di tích đã được kiểm kê theo quy định của Luật Di sản Văn hóa.
Trong đó có 10.000 di tích cấp tỉnh, thành phố, 3.061 di tích cấp quốc gia.
Cư dân mạng cho rằng muốn phát triển các tour du lịch đêm thì vấn đề quan trọng là nâng cao chất lượng, đi vào chiều sâu.
Thời tiết ban đêm ở Việt Nam rất hợp phát triển du lịch đêm. Tuy nhiên, dịch vụ ban đêm vẫn chưa thực sự đa dạng.
Hà Nội có rất nhiều di sản kiến trúc thời Pháp, có thể đầu tư chiếu sáng, mở cửa hoặc tạo các điểm dừng chân cho khách tham quan.
Hà Nội cần có thêm nhiều chiến lược bài bản hơn.
Từ đó thu hút doanh nghiệp đầu tư, có thể xây dựng một số tour trải nghiệm về đêm đặc thù kết hợp với tour ẩm thực, không nên chỉ tập trung ở khu phố cổ.
Hoạt động du lịch ẩm thực cần hình thành những hộ gia đình kinh doanh ẩm thực có năng lực phục vụ khách về đêm.
Phát triển các sản phẩm du lịch đêm là một trong những định hướng nhằm đạt mục tiêu đón 3 triệu khách quốc tế đến Hà Nội năm 2023.
Những tour đêm đang mở ra hướng đi mới mẻ, sáng tạo hơn.
Cho những địa điểm tham quan hay những di tích lịch sử văn hóa đã quá quen thuộc với du khách.
Hy vọng trong tương lai, không chỉ tại thủ đô Hà Nội mà trên mọi miền Tổ quốc sẽ có nhiều hơn nữa những sản phẩm du lịch tương tự.
Để việc tìm hiểu những kiến thức lịch sử văn hóa dân tộc trở nên thu hút và thú vị hơn.
Còn bạn, bạn đã có những trải nghiệm tour du lịch đêm như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an.